Tin thế giới, Bộ Quốc phòng Estonia thông báo Mỹ đã triển khai hệ thống pháo phản lực cơ động cao HIMARS.
Tới căn cứ quân sự Tapa, cách thủ đô Tallinn của Estonia khoảng 100 km về phía đông.
Đây cũng được coi là nỗ lực mới nhất của Mỹ nhằm thực hiện cam kết tăng cường khả năng phòng thủ ở sườn phía đông của NATO.
Phía Estonia cho biết việc triển khai hệ thống HIMARS sẽ cho phép binh sĩ Estonia tìm hiểu cách vận hành của HIMARS.
Trước khi tiếp nhận hệ thống này từ Mỹ vào năm 2009.
Trước đó, Bộ Quốc phòng Estonia cho biết là nước này đã mua 6 hệ thống HIMARS của Mỹ với giá là khoảng 500 triệu đô la Mỹ.
Dự kiến là việc bàn giao sẽ bắt đầu vào khoảng cuối năm 2024 hoặc là đầu năm 2025.
Estonia sẽ trang bị các hệ thống này cho lực lượng vũ trang ngay sau khi nhận được từ phía Mỹ.
HIMARS là hệ thống pháo phản lực có tính cơ động và khả năng sát thương cao.
Việc sở hữu hệ thống này sẽ giúp Estonia nâng cao đáng kể khả năng phòng thủ.
Mỹ bắt đầu cung cấp hệ thống HIMARS cho Ukraine từ tháng 6 năm 2022.
Hệ thống này có tầm bắn gấp đôi các vũ khí mà Kiev từng sử dụng trước đó.